Kỳ họp lần thứ 15 Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia về hợp tác kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật đã được tiến hành tại thủ đô Phnom Penh dưới sự đồng chủ trì của Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng cao cấp Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia Prak Sokhonn.
Tham dự kỳ họp có nhiều quan chức đại diện cho các bộ ngành của hai nước.
Trong không khí hữu nghị và hiểu biết lẫn nhau, hai bên đã tập trung rà soát việc triển khai các thỏa thuận hợp tác của kỳ họp thứ 14 Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia.
Và hài lòng nhận thấy mối quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai nước đang ngày càng phát triển tốt đẹp, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Hai bên đã trao đổi và thỏa thuận về phương hướng và các biện pháp nhằm gia tăng hơn nữa hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Theo đó, hai bên nhất trí đẩy.
Mạnh hợp tác giáo dục, chú trọng nâng cao chất lượng đào tạo, thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Đồng thời quan tâm hỗ trợ các doanh nghiệp tháo gỡ khó khăn, triển khai hiệu quả các dự án đã được cấp phép.
Và sớm ký kết các thỏa thuận hợp tác mới để phấn đấu nâng kim ngạch thương mại hai nước đạt 5 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới.
Nhất trí tăng cường hợp tác hơn nữa trong các lĩnh vực như tài nguyên môi trường, nông lâm ngư nghiệp, năng lượng, dầu khí, lao động, y tế.
Và triển khai kết nối hai nền kinh tế, nhất là trong lĩnh vực giao thông, viễn thông, tài chính, ngân hàng và du lịch như thỏa thuận của Thủ tướng Chính phủ hai nước.
Hai bên nhất trí thực hiện hiệu quả hiệp định khuyến khích, bảo hộ đầu tư, sớm ký hiệp định tránh đánh thuế hai lần.
Hiệp định thương mại biên giới thay thế hiệp định mua bán, trao đổi hàng hóa và dịch vụ tại khu vực biên giới Việt Nam Campuchia.
Hiệp định hợp tác lao động, bản ghi nhớ về chiến lược hợp tác giao thông vận tải giai đoạn 2017-2025, tầm nhìn 2030.
Hai bên khẳng định quyết tâm sớm hoàn thành công tác phân giới cắm mốc biên giới trên bộ nhằm xây dựng đường biên giới hòa bình, ổn định, hợp tác cùng phát triển.
Hai bên cũng nhất trí thực hiện việc bảo đảm các quyền chính đáng của kiều dân hai nước, được làm ăn sinh sống bình thường như các kiều dân khác tại mỗi nước.
Hai bên nhất trí sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác trong khuôn khổ ASEAN.
ASEM và các diễn đàn quốc tế khác.
Kết thúc kỳ họp, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng cao cấp, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Prak Sokhon đã ký biên bản thỏa thuận của kỳ họp.
Theo thỏa thuận, kỳ họp Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia lần thứ 16 sẽ được tổ chức tại Việt Nam vào thời gian thuận tiện cho cả hai bên trong năm 2000.